Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, sáng nay.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản cho phép học sinh, học viên.
Các cơ sở giáo dục nghỉ học đến hết ngày năm tháng 4.
Hiện nay dịch Covid-19 đang có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Do đó, việc đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh phải được đặt lên hàng đầu.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép học sinh, học viên.
Các cơ sở giáo dục nghỉ học đến hết ngày 5 tháng 4.
Sau thời gian nghỉ học nêu trên, Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Giáo dục Đào tạo.
Phối hợp với Sở Y tế cập nhật tình hình diễn biến phòng chống dịch COVID-19.
Tham mưu phương án đi học trở lại.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ tiếp tục kiến nghị Bộ Giáo dục Đào tạo.
điều chỉnh kế hoạch thời gian năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và dời kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cho phù hợp với diễn biến của dịch Covid-19.